ủy ban nhân dân thành phố quyết định thượng nóng cho tập thể ban chuyên án số tiền một trăm linh triệu đồng
lãnh đạo đà nẵng ghi nhận nỗ lực của công an thành phố khi nhận hai trọng trách quan trọng
là vừa tham gia phòng chống dịch bệnh ncov vừa phải quyết tâm khám phá án
kết quả của các đồng chí tạo được một niềm tin rất lớn trong nhân dân

để mà chấm dịch virus trong đó có vai trò của công an
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giam đối tượng Tiêu Quý Bình.
Đồng thời tạm giữ người bạn gái của Bình, cũng là người Trung Quốc, để tiếp tục điều tra, mở rộng.
Điều tra đối tượng giả danh đại tá công an lừa đảo hơn 6 tỷ đồng.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Diệp Ngọc Hà, 47 tuổi, ngụ quận 7, tp Hồ Chí Minh.
Thừa nhận đã thực hiện chót lọt 6 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long với tổng số tiền trên 6 tỷ đồng.
Trong hai năm 2017 2018, với cùng thủ đoạn làm quen với một số người.
Giới thiệu mình đang công tác tại một cục nghiệp vụ Bộ Công an và đang làm chủ đầu tư dự án.
Hà đã lừa đảo chiếm đoạt tiền trên 6 tỷ đồng và bị các nạn nhân tố giác.
Ngày 19 tháng 12 năm 2019, Diệp Ngọc Hà mặc trang phục công an nhân dân.
Mang quân hàm đại tá và bảng tên ghi chức vụ phó cục trưởng đến công an huyện Châu Thành A.
Giới thiệu đang đi công tác ghé vào thăm.
Thấy nghi vấn, lãnh đạo công an huyện Châu Thành A báo cáo giám đốc công an tỉnh Hậu Giang.
Theo kết quả xác minh, Hà không phải trong lực lượng công an.
Bước đầu Hà khai nhận mua trang phục công an, thẻ đảng.
Giấy chứng minh công an nhân dân của một đối tượng không quen biết qua mạng xã hội.
Nam nuôi cấy và phân lập thành công virus corona mới.
Việc nuôi cấy thành công này sẽ tạo điều kiện cho việc xét nghiệm nhanh các trường hợp nhiễm và nghi nhiễm ncov.
Với việc này, mỗi ngày Việt Nam sẽ có khả năng xét nghiệm hàng nghìn mẫu bệnh phẩm trong trường hợp cần thiết.
Hiện nay Việt Nam đang có 1.000 người từ Trung Quốc trở về và gần 500 người có tiếp xúc gần với người nhiễm nCoV.
Đang được cách ly theo dõi giám sát và chờ kết quả xét nghiệm.
Đây sẽ là tiền đề cho việc nghiên cứu và phát triển vaccine phòng chống loại virus này.
Trong tương lai.
Và cũng giúp cho việc đưa ra các biện pháp dự phòng hiệu quả hơn.
Đại diện Bộ Y tế cho biết đến thời điểm hiện tại, Việt Nam vẫn đảm bảo cung ứng đủ sinh phẩm cho việc xét nghiệm.
Việt Nam ghi nhận trường hợp thứ 16 mắc bệnh COVID-19 tính đến ngày 13 tháng 2.
Trưa nay 13 tháng 2, Bộ Y tế cho biết Việt Nam ghi nhận thêm một trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam đã có 16 người bị dịch bệnh COVID-19, riêng tỉnh Vĩnh Phúc.
Có 11 trường hợp và đã có 7 trường hợp khỏi bệnh.
Bệnh nhân là nam, 50 tuổi, trú tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân là bố đẻ của bệnh nhân tên là NTG, là một trong 8 người đi từ Vũ Hán về.
Bệnh nhân ở cùng nhà với bệnh nhân D trong thời gian bệnh nhân D trở về Việt Nam từ Vũ Hán đến lúc được nhập viện cách ly.
Mẹ và em gái của bệnh nhân D cũng đã được xác định là mắc bệnh COVID-19 và đang được điều trị tại cơ sở y tế.
Như vậy là trong gia đình bệnh nhân thứ 16 có 4 người thì 3.
Người đều bị mắc bệnh.
Sau khi xác định vợ và hai con gái bệnh nhân bị mắc dịch bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Vĩnh Phúc đã đưa nam bệnh nhân vào danh sách người tiếp xúc gần.
Được cách ly và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Trong quá trình theo dõi, bệnh nhân không có biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Tuy nhiên đến ngày 11 tháng 2 thì bệnh nhân cảm thấy mệt mỏi thoáng qua.
Được cán bộ y tế ghi nhận, lấy mẫu và gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm.
Thì cho kết quả dương tính với COVID-19. Hiện tại bệnh nhân đang.
Được cách ly tại phòng khám đa khoa Quang Hà, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc và trong tình trạng sức khỏe ổn định.